Thưa quý vị, nhằm mục tiêu nâng cao chất lượng lao động nông thôn trước yêu cầu đáp ứng chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông thôn nông nghiệp, góp phần nâng cao đời sống cho người dân ở nông thôn, đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn đến năm.
thưa quý vị nhằm mục tiêu nâng cao chất lượng lao động nông thôn trực yêu cầu đạp ứng chuyển di cơ cầu kinh tế nông thôn nông nghiệp gọi phân nâng cao để sỏng cho người dân ở nông thôn
Hiện tại trong nhà máy có khoảng hơn 300 lao động là đào tạo tại nhà máy, và sau khi đào tạo thì những cái lao động đó thì họ làm việc rất là tốt, họ rất là cần cù và siêng năng, cho nên là thu nhập của họ cũng khá ổn định. Hiện tại thì mức thu nhập của bình quân thì khoảng tại nhà máy Quảng Trị sau đào tạo khoảng 5 triệu, và có những lao động họ làm có thu nhập trên 10 đến 12 triệu. Theo số liệu thống kê, chỉ tính riêng năm 2017, toàn tỉnh Quảng Trị có 5.309 trên tổng số 5.535 lao động nông thôn đã hoàn thành các khóa học nghề, trong đó trên 5.000 người có việc làm và thu nhập ổn định.
Đáng chú ý, trong số lao động được đào tạo, có 677 người được doanh nghiệp, đơn vị tuyển dụng, 425 người được doanh nghiệp, đơn vị bao tiêu sản phẩm.
Trên địa bàn tỉnh hiện nay cứ hai lao động nông thôn thì đã có một lao động được đào tạo nghề.
Đây là con số rất ấn tượng đối với một địa phương còn nhiều khó khăn như Quảng Trị.
Việc xây dựng và nhân rộng các mô hình đào tạo nghề phi nông nghiệp có hiệu quả như mô hình nghề may công nghiệp theo phương thức gắn đào tạo nghề với bố trí việc làm ở các công ty may trên địa bàn tỉnh. Đến nay đã có gần 1.200 lao động được đào tạo và giải quyết việc làm với thu nhập ổn định từ 4 đến 5 triệu đồng mỗi tháng.
Vừa rồi thì công ty là được Sở Lao động Thương binh và Xã hội là giao chỉ tiêu đào tạo hai lớp sơ cấp nghề may với 140 lao động.
Các là học viên là được công ty đào tạo bài bản, được thực hành trên những sản phẩm trực tiếp mà công ty nhận với khách hàng.
Ngoài cái được miễn phí cái học phí đào tạo thì học viên còn được là miễn phí ăn ca.
Được trực tiếp là hưởng cái lương sản phẩm làm ra.
Số học viên này thì cũng đã góp phần vào việc bổ sung và giúp ổn định cái nhân lực cho công ty.
Hiện nay, nếu công tác đào tạo nghề triển khai đạt hiệu quả thực chất thì gần 45.000 người được đào tạo nghề cũng đồng nghĩa với gần 45.000 cơ hội việc làm được mở ra.
Do đó, vấn đề quan tâm cho lao động ở nông thôn được đào tạo nghề phải thực sự gắn kết giữa nhà nước, doanh nghiệp, cơ sở đào tạo nghề và người học từ khảo sát, xác định nhu cầu đào tạo đến khâu tổ chức đào tạo và giải quyết việc làm cho lao động.
Quan trọng hơn, các cơ sở đào tạo nghề và doanh nghiệp cần thiết lập được quan hệ hợp tác, hỗ trợ nhau để hoạt động đào tạo, giới thiệu việc làm, cung ứng lao động đáp ứng được nhu cầu thực tế của doanh nghiệp.